Lợi dụng trung tâm y tế là nơi khám chữa bệnh để giao dịch ma túy.
Đối tượng Lê Ngọc Thủy sinh năm 1971, trú tại khu ga Bắc, thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Bị cơ quan điều tra bắt giữ và khởi tố để điều tra.
Nhận được tin báo về việc có hai đối tượng trong khuôn viên trung tâm y tế huyện Chi Lăng.
Có biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật.
Công an huyện đã nhanh chóng xuống hiện trường xác minh và khống chế các đối tượng.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại gầm ghế đá gần vị trí Lê Ngọc Thủy đang ngồi.
Có một túi ni lông bên trong có chứa 13 gói giấy chứa các chất bột màu trắng.
Thủy khai đó là số ma túy vừa ném đi nhằm tránh bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng còn lại tên là Nông Văn Hòa, sinh năm 1988, trú tại xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng.
Được Thủy hẹn đến để giao dịch ma túy.
Quá trình khám xét tại nơi ở của Lê Ngọc Thủy, tổ công tác thu giữ một số dụng cụ để sử dụng ma túy.